Trưa và chiều nay khi đã nằm trong khối không khí lạnh và khô, miền Bắc sẽ giảm mưa nhưng mây thì vẫn còn nhiều.
Vì thế mức nhiệt cao nhất ngày hôm nay ở Bắc Bộ sẽ giảm xuống còn từ 21 đến 23 độ.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ và Hà Nội trời sẽ chuyển rét.
Với các tỉnh Tây Bắc như Lai Châu, Điện Biên, khu vực phía Tây Lào Cai và Tây Sơn La không chịu ảnh hưởng của không khí lạnh.
Nên nhiệt độ vẫn còn khá cao, từ 25 đến 27 độ.
Theo đà không khí lạnh đang dồn xuống miền Trung.
Trong sáng và trưa nay nó sẽ gây mưa ở khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho tới Hà Tĩnh.
Trưa và chiều nay vùng mưa sẽ mở rộng hơn xuống khu vực các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị và Thừa Thiên Huế.
Với lượng mưa ngày được dự báo từ 5 đến 10 mm, một số nơi lượng mưa có thể lên đến trên 30 mm.
Với các tỉnh thành phía Nam lúc này vẫn đang chịu sự chi phối của một rãnh thấp xích đạo.
Dưới tác động của rãnh thấp này thì trong chiều tối nay ở khu vực Nam Bộ sẽ còn có mưa rải rác.
Nền nhiệt ngày hôm nay ở Nam Bộ giữ ở mức từ 30 đến 32 độ.
Còn tại các tỉnh Tây Nguyên thì không chịu ảnh hưởng của rãnh thấp.
Nên trong 3 hôm tới đều là những ngày không mưa, tạnh ráo.
Nền nhiệt ngày chỉ dao động nhẹ ở mức từ 28 đến 30 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường ở phía Bắc Vịnh Bắc Bộ.
Khu vực từ vĩ tuyến 17 trở lên phía Bắc cũng như khu vực biển huyện đảo Hoàng Sa.
Sẽ có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, sóng biển cao từ 1,5 đến 2,5 mét, khiến biển động mạnh.
Trong khi đó ở vùng biển huyện đảo Trường Sa, trời không mưa, tạnh ráo, gió hướng đông bắc đến đông cấp 4.
Nhìn chung là thuận lợi cho các hoạt động ra khơi đánh bắt hay khai thác ngư trường của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.